Học sinh cấp 1 và lớp 6 tại Hà Nội đã được đi học trực tiếp.
Còn ngày đến trường của nhóm trẻ mầm non thủ đô vẫn chưa được quyết định.
Đến nay, phụ huynh có trẻ trong độ tuổi mầm non tại Hà Nội vẫn đang mòn mỏi.
Chờ ngày được giải phóng để các con được đi học trở lại.
Bởi việc vừa phải đi làm trở lại, vừa tính cách trông con nhỏ gây xáo trộn rất lớn đến cuộc sống.
Trước việc mở cửa trường học và đưa trẻ đến trường, nhiều phụ huynh vô cùng lo lắng.
Vì các con chưa được đến trường gây khó khăn rất lớn với việc cân bằng cuộc sống.
Cụ thể là trường hợp của chị Nguyễn Thanh Quyên ở Ngọc Khánh, Hà Nội.
Có hai con nhỏ, một học tiểu học, một đang ở lứa tuổi mầm non chia sẻ.
Với tính chất công việc làm ca kíp nên để có thể chăm sóc hai cháu.
Một cháu năm nay học lớp 4, một cháu 4 tuổi, vừa tiểu học vừa mầm non.
Quả thực thời gian qua, tôi và gia đình nhỏ đã rất vất vả.
Có những lúc chúng tôi đều cảm thấy kiệt sức vì vừa đi làm vừa chăm con nhỏ.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm nhận định.
Đây là thời điểm tốt nhất để Hà Nội mở cửa lại trường mầm non.
Theo Phó Giáo sư Dũng, lúc này ở cả nước nói chung và Hà Nội nói riêng.
vừa trải qua một đợt bùng phát dịch lớn.
Do đó, với việc với tỷ lệ người lớn đã mắc COVID-19, tiêm chủng mũi 3 vaccine COVID-19 cao.
Đa số miễn dịch của nhóm này đã tương đối ổn.
Tuy nhiên, nếu Hà Nội chần chừ đợi khoảng 2-3 tháng nữa mới mở cửa lại trường mầm non.
Kháng thể của người lớn đã giảm đi, kéo theo khả năng miễn dịch của người lớn với COVID-19 cũng suy giảm.
Người lớn có nguy cơ mắc bệnh cao hơn thì trẻ em đi học cũng có nguy cơ bị lây nhiễm nhiều hơn.
Chuyên gia này dẫn chứng ở nhiều nước trên thế giới khi đã mở cửa lại trường học.
Nếu phát hiện ca bệnh COVID-19, chỉ cần cách ly trẻ F tại nhà.
Với trẻ F1 đã được tiêm vaccine COVID-19, chỉ cần theo dõi sát các triệu chứng, không phải cách ly.
Một khi phát hiện trẻ có triệu chứng, sẽ thực hiện xét nghiệm ngay và cho cách ly nếu cần thiết.
Phó giáo sư Dũng khẳng định không cần thiết về việc áp dụng biện pháp riêng nhằm hạn chế tiếp xúc.
Trong môi trường lớp học với trẻ thuộc nhóm nguy cơ cao, béo phì, có bệnh nền.
Vì việc giáo dục hội nhập là rất quan trọng.
Do đó, với nhóm trẻ có nguy cơ cao vẫn nên được cư xử bình thường như các học sinh khác.
Không vì các con có nguy cơ mà cho các con ngồi xa chỗ, giãn cách với các bạn.
Hoặc hạn chế tham gia một số hoạt động.
Vì việc này hoàn toàn không có lợi cho trẻ.
Với trẻ có nguy cơ cao được chỉ định tiêm vaccine covid mười chín nên cho trẻ tham gia tiêm sớm.
Bên cạnh đó, gia đình cũng cần hướng dẫn trẻ tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch đã được khuyến cáo.
Có thể thấy việc trẻ mầm non được đến trường là mong muốn của rất nhiều phụ huynh.
Vì xuất hiện quá nhiều bất cập trong việc quản lý, trông nom trẻ.
Với việc đảm bảo công việc của cha mẹ, vì không phải gia đình nào cũng có sự giúp sức của ông bà.
Nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho rằng.
Đây là thời điểm vàng cho trẻ mầm non đi học.
Tuy nhiên, cho đến hiện tại vẫn chưa có quyết định chính thức nào về vấn đề này.